Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý về diễn biến Covid-19 tại các quốc gia trên thế giới.
Mới đây, các chuyên gia dịch tễ Brazil xác nhận đã phát hiện 5 trường hợp nhiễm dòng phụ BA2.
Của biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2, còn gọi là Omicron tàng hình.
Nhật báo Gazeta do Povo cho biết, hai trong số các trường hợp nói trên được phát hiện tại thành phố Sao Paulo.
Và hai ca ở Rio de Janeiro cùng một người ở Santa Catarina.
Dữ liệu từ mạng lưới giám sát bộ gen của Brazil thuộc quỹ Oswaldo Cruz cho biết ca nhiễm biến thể phụ BA2.
Có thể đã xuất hiện tại Sao Paulo từ tháng 12 năm 2020.
Trong khi mầm bệnh đã lây lan trong cộng đồng ở Rio de Janeiro.
Từ đầu năm nay. Biến thể BA2 được cho là có khả năng tàng hình tốt hơn so với biến thể Omicron gốc.
Vì có những đặc điểm di truyền đặc biệt khiến nó khó bị theo dõi.
Một số nhà khoa học lo ngại rằng BA.2 cũng có thể dễ lây lan hơn.
Tuy vậy, vẫn còn rất nhiều điều chưa rõ về biến thể này.
Trong đó có câu hỏi liệu nó có né tránh vaccine tốt hơn hay gây bệnh nặng hơn hay không.